Cơ quan chức năng cảnh báo người dân đã và đang có ý định chơi hụi nên hết sức cẩn trọng.
Bởi hàng loạt các vụ vỡ hụi tiền tỷ xảy ra liên tiếp trong thời gian gần đây.
Với những cảnh báo của cơ quan chức năng, mong rằng bà con hết sức thận trọng.
Khi đặt niềm tin và giao tài sản của mình cho người khác.
Trong thời gian tới, những nuối tiếc muộn màng của người dân sẽ không còn tái diễn.
Bởi những vụ vỡ hụi tiền tỷ như thế này.